Bệnh viện vệ tinh, đề án 1816 của Bộ Y tế cầm tay chỉ việc cho tuyến dưới.
Những chương trình này đang triển khai trên cả nước đã đạt được kết quả khả quan.
Khi nhiều bệnh viện tỉnh hiện nay đã bắt đầu làm chủ nhiều kỹ thuật cao, chuyên sâu.
Giúp người bệnh có thể điều trị những bệnh lý phức tạp ở ngay tuyến dưới mà không phải lên tuyến trên.
Ghi nhận tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh.
Đây là một ca sơ sinh mắc bệnh bẩm sinh hiếm gặp vừa được cứu sống tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Vừa sinh ra, em đã được phát hiện bị thoát vị hoành bẩm sinh, lá lách và dạ dày bị hoại tử.
Kết hợp với sinh non nên việc cấp cứu vô cùng khó khăn.
Nếu như trước đây, bệnh nhi này sẽ được chuyển thẳng lên Bệnh viện Nhi Trung ương để xử lý.
Tuy nhiên, các bác sĩ tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh đã thực hiện phẫu thuật thành công cho em.
Và em bé sẽ bị nhiễm độc, tình trạng nhiễm trùng nhiễm độc nặng nề.
Sau đó dẫn đến suy một số cơ quan như là thận và gan.
Chúng tôi đã phải tiến hành nhanh chóng lọc máu.
Cứu cho em bé kịp thời.
Sau khi lọc máu 4 đến 5 ngày lọc máu.
Thì bệnh nhân thoát khỏi tình trạng suy thận và chức năng gan trở lại bình thường.
Và bệnh nhân trước đó bệnh nhân còn kèm theo tình trạng rối loạn đông máu.
Vì thế mà em bé chúng tôi những ngày đầu tiên.
Cực kỳ vất vả trong trình chăm sóc và điều trị.
Em bé rối loạn điện giải, rối loạn toan kiềm.
Và chúng tôi phải nuôi ăn, nuôi dưỡng hoàn toàn bằng tĩnh mạch, thở máy và lọc máu.
Không chỉ ứng dụng thành công nhiều kỹ thuật cao được chuyển giao từ các bệnh viện tuyến trung ương.
Mà đây còn là bệnh viện hạt nhân hỗ trợ.
Cũng như đào tạo nâng cao chuyên môn cho các bệnh viện tuyến dưới trong địa bàn tỉnh.
Và đây là cuộc chuyển giao kỹ thuật đặt ven trong điều trị bệnh lý sơ sinh.
Và từ đường tĩnh mạch trung ương, từ tĩnh mạch ngoại vi cho trung tâm y tế thành phố Móng Cái.
Kỹ thuật này sẽ giúp trẻ sơ sinh đẻ non được cứu sống ở ngay tuyến huyện.
Thực ra thì hai cái kỹ thuật chúng tôi tiếp cận thì nó không là quá khó.
Nếu mà để cho chúng tôi học và được trang bị trang thiết bị thì chúng tôi sẽ thực hiện được ở tuyến dưới.
Thứ nhất là chúng tôi cũng thiếu, ví dụ như là máy thở thì chúng tôi không có.
Chúng tôi cả khoa chúng tôi chỉ có một cái máy thở thôi.
Mà cái máy thở đấy cũng từ rất là lâu rồi.
Cái thứ hai là về các cái gói kỹ thuật như thế này thì bệnh viện chúng tôi cũng chưa được phê duyệt.
Đấy, thì nếu như chúng tôi đi học về mà bên lãnh đạo.
Của tỉnh mà phê duyệt cho chúng tôi và chúng tôi có đầy đủ trang thiết bị hơn nữa thì chúng tôi sẽ thực hiện được.
Nếu như trước đây tỷ lệ bệnh nhân tại Quảng Ninh phải chuyển lên các tuyến trên chiếm gần 20%.
Thì nay con số này đã giảm rõ rệt.
Đặc biệt là chuyên khoa sản nhi, hầu hết không phải chuyển lên tuyến trung ương.
Thế còn cái tỷ lệ mà chúng tôi phải chuyển đi thì đa số là bây giờ bệnh viện thì chưa phát triển cái tim mạch.
Vẫn còn khoảng 2% số bệnh nhân là mắc bệnh tim mạch thì chúng tôi vẫn phải chuyển.
Nhưng mà chuyển theo cái cách là.
Bây giờ tôi chuyển lên các anh can thiệp.
Nhưng mà sau đấy cái việc theo dõi điều trị sau can thiệp thì các anh sẽ chuyển lại.
Chúng tôi làm tiếp và tiến tới trong năm tới thì chúng tôi chắc chắn sẽ phát triển.
Tim mạch can thiệp ở Viện Nhi Sản Nhi Quảng Ninh.
Song song với việc thực hiện chuyển giao kỹ thuật, cầm tay chỉ việc cho tuyến dưới.
Bệnh viện Sản Nhi còn cam kết trong thay đổi thái độ.
Phong cách của đội ngũ cán bộ nhân viên y tế đối với bệnh nhân.
Trong thời gian tới đây, khi các bệnh viện tự chủ về tài chính.
Việc thực hiện đồng bộ này sẽ là điều kiện sống còn của nhiều bệnh viện.